Trong ngày hôm nay, thời tiết tại Bắc Bộ khá thuận lợi khi phổ biến là khô ráo và có nắng nhẹ.
Tuy nhiên, trạng thái khô giáo này sẽ nhanh chóng được thay thế.
Bởi vì từ đêm nay, khi một bộ phận không khí lạnh sẽ được tăng cường xuống nước ta.
Thì mưa rông trên khu vực sẽ tăng lên diện giải rác, cục bộ có nơi có mưa vừa với lượng khá.
Trong mưa rông thì cần đề phòng với tố lốc và gió giật mạnh.
Nên nhiệt độ trên khu vực vì vậy cũng sẽ giảm nhẹ, chỉ còn ở mức là 13 đến 20 độ, trời rét.
Lui xuống khu vực Trung Bộ, do chịu ảnh hưởng của không khí lạnh kết hợp với điều kiện địa hình.
Nên tại các tỉnh từ Quảng Trị cho đến Phú Yên sẽ có mưa rào và rông rải rác nhưng lượng không quá nhiều.
Nên nhiệt độ tại đây duy trì ở mức là 16 hai mươi 27 độ, trời lạnh.
Trong khi đó các tỉnh từ Thanh Hóa đến khu vực Quảng Bình thì chỉ có mưa vài nơi, trời rét về đêm và sáng.
Nên nhiệt độ trong ngưỡng là 14 đến 20 độ.
Phần còn lại, khu vực từ Khánh Hòa đến Ninh Thuận, Bình Thuận có mưa rông vài nơi.
Mức nhiệt độ ổn định trong khoảng là từ 22 đến 30 độ.
Đến với các tỉnh phía Nam, rãnh thấp xích đạo hoạt động không mạnh.
Nên thời tiết tại cả khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ khá ổn định.
Phổ biến là trạng thái không mưa, ban ngày có nắng, thuận lợi cho các hoạt động giao thông.
Cũng như là buôn bán của người dân khi dịp Tết Nguyên đán đang đến rất gần.
Dự báo nhiệt độ cao nhất trong ngày tại Tây Nguyên là 26 hai mươi chín độ.
Còn tại khu vực Nam Bộ là từ 30 đến 33 độ, có nơi còn cao hơn.
Đến với những thông tin trên biển.
Tại cả hai khu vực quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa đều có mưa rào và rông vài nơi.
Tầm nhìn xa trên 10 km, gió đông bắc cấp 5, cấp 6, giật cấp 7, cấp 8, biển động.
Nên nhiệt độ tại cả hai khu vực quần đảo này đều không vượt qua mức là 30 độ.
Khu vực Hà Nội và các vùng lân cận, đêm và sáng nhiều mây, có sương mù, trưa chiều giảm mây, trời nắng.
Gió đông bắc cấp 2, cấp 3, trời rét đậm, nhiệt độ từ 12.